Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh, khi đã nhiều ngày liên tiếp Hà Nội đứng đầu cả nước về số ca mắc mới ghi nhận trong ngày.
Trước tình hình này, việc phụ huynh không đồng ý việc đưa con mình đến trường kiểm tra học kỳ.
Mặc dù vậy, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội vẫn yêu cầu cho học sinh lớp 1, lớp 2 tới trường để kiểm tra học kỳ trực tiếp.
Chị Hà Thị Thảo, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội băn khoăn với yêu cầu kiểm tra học kỳ trực tiếp tại trường.
Bởi vì con gái lớp 1 của chị còn chưa nắm vững các quy định về phòng chống dịch bệnh.
Việc cho trẻ đến trường trong giai đoạn này thi trực tiếp là không hợp lý.
Nhất là với trẻ lớp 1 và lớp 2 đã học online từ đầu năm tới giờ, vậy mà cuối kỳ lại yêu cầu đến trường kiểm tra trực tiếp.
Trong khi Hà Nội số ca mắc Covid-19 vẫn không ngừng tăng lên mỗi ngày.
Học sinh nhỏ đến trường khó tránh khỏi việc nói chuyện tiếp xúc với nhau rồi lại tiềm ẩn vô số nguy cơ.
Học trực tuyến cả kỳ học rồi thì giờ kiểm tra trực tuyến cũng được, miễn là các con được an toàn, chị Thảo nói.
Trước đó, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội ban hành hướng dẫn tổ chức kiểm tra học kỳ với học sinh tiểu học.
Thực hiện chương trình giáo dục phổ thông, ứng phó dịch covid mười chín.
Theo đó, đại diện Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội cho biết.
Việc đánh giá định kỳ được thực hiện linh hoạt vào các thời điểm phù hợp với điều kiện tổ chức dạy học thực tế tại các đơn vị.
Việc kiểm tra định kỳ phải được tổ chức nghiêm túc, đúng quy định, đánh giá đúng chất lượng học tập của học sinh.
Có thể thực hiện chia lớp thành nhiều nhóm nhỏ, linh hoạt thực hiện vào các thời điểm phù hợp với từng đối tượng.
và tình hình diễn biến dịch covid mười chín tại các đơn vị.
Trong đó, đối với lớp 1, lớp 2, bài kiểm tra định kỳ được tổ chức bằng hình thức trực tiếp.
Các cơ sở giáo dục thực hiện các giải pháp linh hoạt, phù hợp với thực tế đảm bảo an toàn trong phòng dịch.
Cụ thể, lập kế hoạch thời gian thực hiện bài kiểm tra định kỳ, tổ chức họp với cha mẹ học sinh để phổ biến.
Hướng dẫn tạo sự đồng thuận về phương án thực hiện.
Là cơ sở giáo dục thực hiện chia nhỏ số học sinh, lớp, đảm bảo an toàn phòng dịch để tổ chức hướng dẫn.
Ôn tập bổ sung củng cố kiến thức, định hướng nội dung cốt lõi cho học sinh trước khi tổ chức bài kiểm tra định kỳ.
Đối với môn toán, môn tiếng Việt, linh hoạt vào các thời điểm phù hợp với từng đối tượng.
Và tình hình diễn biến COVID-19 tại đơn vị để đánh giá học sinh cuối học kỳ 1 và cuối năm học theo quy định.
Trong trường hợp bất khả kháng tại thời điểm kiểm tra định kỳ, học sinh không thể đến trường để làm bài kiểm tra bằng hình thức trực tiếp.
Cơ sở giáo dục tiểu học có trách nhiệm báo cáo phương án, điều kiện tổ chức cho học sinh làm bài kiểm tra định kỳ.
Bằng hình thức trực tuyến về phòng giáo dục và đào tạo để được kiểm tra các điều kiện đảm bảo theo quy định trước khi thực hiện.
Đối với các học sinh lớp 3, lớp 4, lớp 5, bài kiểm tra định kỳ được tổ chức linh hoạt bằng các hình thức trực tiếp, trực tuyến.
Khi đáp ứng đủ điều kiện theo quy định, phù hợp với điều kiện cụ thể và diễn biến tình hình dịch covid mười chín tại đơn vị.
Vào thời điểm tổ chức thi đánh giá, thực hiện bài kiểm tra định kỳ đối với các môn học tiếng Việt, toán, khoa học, lịch sử.
Địa lý và ngoại ngữ, tin học, tiếng dân tộc tại các thời điểm cuối học kỳ 1 và cuối năm học.
Riêng lớp 4, lớp 5 có thêm bài kiểm tra định kỳ vào giữa học kỳ 1 và giữa học kỳ 2 đối với môn toán và môn tiếng Việt theo quy định.
Việc tại Hà Nội F tăng nhanh thời gian gần đây đã gây ra rất nhiều vấn đề.
Và một trong những người chịu ảnh hưởng nhiều nhất có lẽ là lực lượng nhân viên y tế tại tuyến đầu chống dịch, bộ phận trực tiếp làm việc với các F0.
Quả thực số lượng F tăng vọt, công việc luôn quá tải, nhân viên y tế đều đã cố gắng, nhưng mà sự cống hiến chưa được nhìn nhận thỏa đáng.
Đổi lại, họ luôn căng thẳng tinh thần vì người dân luôn dọa kiện, gọi điện chửi bới, thậm chí còn dọa hành hung.
Manh chiếu không còn mới.
Được trải trên một chiếc đệm cũ, mỏng là nơi đặt lưng nghỉ ngơi sau những giờ trực mệt nhọc của các nhân viên y tế phường Trung Phụng, quận Đống Đa.
Nơi mà vào những ngày này đang nóng vì Covid-19.
Có chứng kiến những giờ phút làm việc của nhân viên ở đây mới thấy được họ đã và đang phải cố gắng, phải nỗ lực mỗi giờ mỗi ngày để bám trụ với công việc, vì sức khỏe và an toàn của cộng đồng.
Bác sĩ Nguyễn Thị Thanh Thúy, trạm trưởng trạm y tế phường Trung Phụng Đống Đa kể.
Trong vòng một tháng nay.
Phường đã ghi nhận khoảng 400 F, số lượng F có những thời điểm lên 6 đến 70 ca mắc mới, nhân viên y tế làm việc không kịp thở.
Vì mỗi ngày số lượng ca F phát sinh mới nhiều, điện thoại luôn trong tình trạng nóng máy, cuộc gọi này vừa kết thúc thì cuộc gọi khác lại đến, để người dân tiếp cận dễ dàng với nhân viên y tế.
Ngoài số hotline, trạm đã đầu tư mua thêm một số đầu di động và lập thêm nhóm Zalo để tiếp nhận thông tin nhanh nhất của người dân.
Vì số lượng cuộc gọi nhiều, do vậy có những cuộc điện thoại người dân gọi đến máy luôn báo bận.
Có người đến tận trạm y tế để quát tháo, chửi mắng, khi chúng tôi giải thích thì bị tố ngược lại nhân viên y tế đông, cả ngày có làm gì đâu.
Bác sĩ Thúy kể lại, có cán bộ cụm dân cư xét nghiệm tại nhà phát hiện dương tính.
Y tế phường đã hướng dẫn điều tra dịch tễ, mời cả nhà ra lấy mẫu xét nghiệm lại.
Vậy mà lại có thông tin báo lên cấp trên, người dân đi kiện lên tận thành phố, nhân viên y tế không quan tâm, không chịu đến nhà lấy mẫu xét nghiệm.
Hay một trường hợp khác, bệnh nhân mắc Covid-19 nhưng bị bại não.
Sau khi tiếp nhận thông tin từ gia đình, cán bộ của trạm đã liên hệ với tuyến trên để chuyển bệnh nhân vào khu thu dung điều trị.
Tuy nhiên, theo quy trình những trường hợp có bệnh nền phức tạp, khu thu dung điều trị phải bố trí phòng nhân lực rất lâu, trung bình từ 24 đến 48 giờ mới chuyển được.
Do đó, chưa chuyển bệnh nhân đi ngay lập tức.
Gia đình thấy thế lại bức xúc và không tiếc lời nói nhân viên y tế thiếu trách nhiệm trong công việc.
Trong khi đó, hồ sơ đã chuẩn bị sẵn.
chỉ đợi khu thu dung điều trị
Đồng ý tiếp nhận.
Bao nhiêu nỗ lực, công sức bị phủ nhận hết.
Chúng tôi rất xót xa, không còn động lực để làm việc.
Bác sĩ Thúy buồn bã.
Người dân không hiểu điều đó, luôn cho rằng nhân viên y tế không làm việc, rồi kiện cáo lên lãnh đạo phường, lên trung tâm y tế, chửi, mắng nhiếc, không tiếc lời.
Có những trường hợp nặng phải điều trị tại khu thu dung, nhân viên y tế dành cả buổi để thuyết phục mới đồng ý đi điều trị.
Khi xe vận chuyển đến nhà lại đổi ý không đi.
Trong khi đó, với tình hình dịch căng thẳng.
Như hiện nay, yêu cầu được xe vận chuyển F rất khó khăn.
Đến tối, gia đình gọi điện thông báo muốn được điều trị tại cơ sở thu dung.
Nhân viên y tế phải lại đánh giá tình trạng sức khỏe từ đầu, tốn rất nhiều thời gian.
Hay thậm chí là cuối tháng vừa rồi, chị Hương, nhân viên y tế phường Trung Phụng đã bị người nhà bệnh nhân đến dọa hành hung.
Chuyện đơn giản, chỉ là gia đình tự liên hệ được với một nơi điều trị, bên trạm y tế phường đã gọi xe đến vận chuyển.
Đã giải thích với gia đình bệnh nhân là phía bên xe vận chuyển chỉ hỗ trợ chi phí điều trị.
Nếu gia đình đi theo người bệnh đến khu điều trị, chiều quay về thì sẽ phải chịu trả phí.
Thế nhưng sau khi quay trở về, người nhà bệnh nhân đã mạt sát nhân viên y tế với những lời lẽ khó nghe.
Như chỉ biết vòi vĩnh, ăn tiền, thậm chí còn đòi hành hung chị Thúy ấm ức nói.
Công việc nhiều áp lực, nhưng nhân viên y tế cơ sở luôn nỗ lực.
Mọi người gác lại công việc cá nhân để dồn cho công việc.
Như trường hợp điều dưỡng tên Nam.
Vợ đẻ nhưng chỉ xin nghỉ được 3 ngày để đưa vợ đi sinh và đưa vợ về nhà nhờ bà ngoại chăm sóc.
Trước đó, bố vợ bị ung thư chưa kịp thu xếp thời gian về thăm thì ông đã ra đi.
Suốt một tháng trời ròng rã, lương thấp, tinh thần lại luôn trong trạng thái căng thẳng.
Có bạn nhân viên thu nhập một tháng được 3 triệu.
Nhưng đi làm 20 km, trừ chi phí xăng xe điện thoại đã gần hết.
Chưa ai hỏi tâm lý nhân viên y tế hiện nay ra sao, công việc thế nào trong tình hình dịch bệnh như hiện nay.
Sức khỏe của các em như có tốt không, ăn ngủ ra sao.
Mà chỉ là những câu thắc mắc, tại sao nhà tôi có người mắc bệnh mà bỏ mặc?
Chúng tôi cũng rất cần lời động viên từ các cấp và quan trọng là sự ủng hộ từ phía người dân, chị Thúy trải lòng.
Những nỗ lực hy sinh thầm lặng của những chiến sĩ tuyến đầu chống dịch thật đáng trân trọng.
Hy vọng rằng trong thời gian tới, người dân sẽ hợp tác và cảm thông hơn với nhân viên y tế trong công tác phòng chống dịch.
Tiếp thêm sức mạnh, cổ vũ tinh thần để họ luôn vững vàng công việc.
Và một ngày sớm thôi, Hà Nội của chúng ta sẽ khỏe trở lại.
Bên cạnh Hà Nội, một số tỉnh miền Bắc cũng đang ghi nhận diễn biến dịch bệnh có chiều hướng tăng.
Việc liên tiếp ghi nhận số ca dương tính SARS-CoV-2 tăng cao trong cộng đồng.
Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng đã nâng cấp độ dịch Covid-19 lên cấp độ 4 vùng đỏ đối với huyện An Dương và Cát Hải.
CDC Hải Phòng thông tin về tình hình cấp độ dịch COVID-19 của toàn thành phố.
Trong đó cả thành phố đã ở cấp độ 3, nguy cơ cao, hai huyện An Dương và Cát Hải lên cấp.
Theo bảng màu phân cấp độ dịch ban hành chiều ngày 24 tháng 12 của Hải Phòng cho thấy.
Ngoại trừ huyện đảo Bạch Long Vĩ 100% còn xanh, cấp độ 1, nhóm quận huyện Kiến An, Kiến Thụy, An Lão, Tiên Lãng.
Đã trong vùng vàng cấp độ 2, còn lại 8 quận huyện Lê Chân, Ngô Quyền, Hải An, Hồng Bàng, Dương Kinh, Đồ Sơn.
Huyện Bảo Vĩnh, Thủy Nguyên đã chuyển sang vùng cam nguy cơ cao.
Về cấp độ xã phường, Hải Phòng hiện có 57 trên 218 xã phường cấp độ.
Một vùng xanh, 47 xã phường cấp độ 2 vùng vàng, 84 xã phường cấp độ 3 và 28 xã phường cấp độ dịch cao nhất.
Nguy cơ rất cao.
Để hạn chế nguy cơ lây nhiễm trong cộng đồng khi dịch bệnh đang bùng phát, gia tăng.
Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng đã chỉ đạo các xã phường thuộc vùng đỏ không tổ chức các hoạt động tập trung trong nhà ngoài trời.
Ngừng vận chuyển hành khách bằng phương tiện đường bộ, trừ xe chở bệnh nhân cấp cứu, xe công vụ.
Ngừng hoạt động các cơ sở tôn giáo, tín ngưỡng, thờ tự, cưới hỏi.
Thành phố cũng yêu cầu những địa bàn vùng đỏ ngừng hoạt động các cơ sở kinh doanh, dịch vụ có nguy cơ lây nhiễm cao.
Trò chơi điện tử, bia, làm tóc, bao gồm cả cắt tóc, làm đẹp, bán hàng rong.
Đồng thời ngừng các hoạt động nghỉ dưỡng, khách sạn, nhà nghỉ, tham quan du lịch, lễ hội.
Biểu diễn văn hóa nghệ thuật, thể dục, thể thao, hạn chế tối đa đi lại của người dân đến từ các địa bàn.
Đối với các chợ tiểu thương, chợ đầu mối thực hiện 50% công suất người bán.
Các tiểu thương kinh doanh luân phiên trong tuần, 50% công suất người mua, phát thẻ đi chợ.
Trung tâm thương mại, siêu thị, cửa hàng tiện ích giới hạn số lượng khách vào 50% công suất.
Cơ sở lưu trú du lịch, dịch vụ ăn uống trong cơ sở kinh doanh du lịch không áp dụng cho các cơ sở phục vụ cách ly.
Hoạt động không quá 50% công suất tại cùng một thời điểm.
Trường hợp cơ sở lưu trú đang phục vụ khách trên 50% thì không đón khách mới.
Những dịp lễ Tết hay những lễ hội tụ tập đông người luôn là những thời điểm nguy cơ dịch bệnh bùng phát cao.
Và giữa lúc diễn biến dịch bệnh còn nhiều phức tạp, thì đã có 25.000 khách tới Đà Lạt chơi Noel.
Theo ông Lê Anh Kiệt, trưởng phòng văn hóa thông tin thành phố Đà Lạt, dự kiến khách đến Đà Lạt dịp lễ cuối năm rất đông.
Còn số 25.000 được Phòng Văn hóa Thông tin thành phố Đà Lạt ước tính dựa trên việc theo dõi.
Nắm bắt và liên hệ trực tiếp với một số cơ sở lưu trú trên địa bàn.
Chúng tôi dự đoán Đà Lạt sẽ đón khoảng 25.000 lượt khách lưu trú dịp Noel.
Con số này trong dịp Tết Dương lịch 2022 là 60.000 lượt khách.
Công suất các khách sạn 2 sao, biệt thự du lịch, nhà ở nguyên căn đạt 85.
Các khách sạn 3 đến 5 sao ước đạt trên 90%, ông Kiệt nói.
Theo đại diện Phòng Văn hóa Thông tin, đơn vị sẽ tiếp tục tăng cường công tác tuyên truyền.
Vận động người dân, du khách, đơn vị kinh doanh, cơ sở lưu trú khách sạn.
Thực hiện tốt quy định phòng chống dịch, đặc biệt ông Kiệt nhấn mạnh.
Sẽ không để xảy ra tình trạng phân biệt đối xử với du khách.
Trong thời gian qua, thành phố cũng đã chỉ đạo các tổ kiểm tra liên ngành.
Ủy ban nhân dân phường xã tăng cường ra quân xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Quy định phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Đến thời điểm hiện tại, tổng số trường hợp bị lập biên bản vi phạm hành chính lên tới 900 vụ.
Tổng số tiền phạt gần 2 tỷ đồng.
Một thông tin mới về việc cách ly y tế với người nhập cảnh vào Việt Nam. Mới đây, Bộ Y.
Người nhập cảnh ngắn ngày không phải cách ly y tế nhưng vẫn phải tuân thủ nghiêm ngặt.
Và đầy đủ các quy định về phòng chống dịch.
Quy định trên được Bộ Y tế đưa ra trong hướng dẫn y tế phòng chống dịch COVID-19.
Đối với người được phép nhập cảnh vào Việt Nam làm việc dưới 14 ngày.
Ban hành vào ngày 24 tháng 12.
Người được phép nhập cảnh vào Việt Nam làm việc ngắn ngày gồm.
Người nhập cảnh với mục đích ngoại giao, công vụ.
Người nhập cảnh không phải mục đích ngoại giao công vụ như nhà đầu tư, chuyên gia.
Lao động tay nghề cao, nhà quản lý doanh nghiệp, kinh doanh thương mại.
Nghiên cứu thị trường cùng thân nhân và các đối tượng theo thỏa thuận từng quốc gia.
Những người tiếp xúc với người nhập cảnh ngắn ngày trong quá trình làm việc tại Việt Nam.
Bộ Y tế cho phép những trường hợp trên không phải cách ly y tế nhưng cần tuân thủ nghiêm ngặt.
Và đầy đủ các quy định về phòng chống dịch COVID-19, không tiếp xúc với cộng đồng.
Trong trường hợp người nhập cảnh dự kiến làm việc, hoạt động tại nhiều địa phương.
Cần có kế hoạch, phương án di chuyển rõ ràng và được địa phương liên quan.
Người nhập cảnh ngắn ngày và người tiếp xúc với người nhập cảnh ngắn ngày phải thực hiện đầy đủ.
Quy định 5K, tự theo dõi sức khỏe khi xuất hiện một trong các biểu hiện sốt, ho, đau rát họng.
Hoặc khó thở thì thông báo cho cơ quan quản lý và y tế địa phương.
Bộ cũng đề nghị người nhập cảnh ngắn ngày phải có bảo hiểm y tế quốc tế hoặc cơ quan tổ chức.
Mời cam kết chi trả chi phí điều trị trong trường hợp bị mắc covid mười chín.
Sau thời gian làm việc ngắn ngày, người nhập cảnh tiếp tục có nhu cầu ở lại Việt Nam làm việc.
Thì phải chấp hành các quy định hiện hành về nhập xuất cảnh và phòng chống dịch.
Cụ thể với người tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi Covid-19, kết thúc thời gian làm việc.
Trước 3 ngày kể từ ngày nhập cảnh, Bộ Y tế quy định phải tự theo dõi sức khỏe tại nơi lưu trú.
Đến hết ngày thứ ba, không được tiếp xúc với người xung quanh, không được ra khỏi nơi lưu trú.
Xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng phương pháp RT-PCR vào ngày thứ ba kể từ ngày nhập cảnh.
Nếu kết quả xét nghiệm âm tính thì tiếp tục theo dõi sức khỏe đến hết 14 ngày.
Thực hiện đầy đủ quy định 5K, trường hợp xuất hiện dấu hiệu ho, sốt, khó thở, đau họng.
Phải báo ngay cho y tế địa phương.
Với người chưa tiêm vaccine hoặc tiêm chưa đủ liều, sau khi kết thúc thời gian làm việc.
Trước 7 ngày kể từ ngày nhập cảnh, phải tự cách ly tại nơi lưu trú đến hết ngày thứ bảy.
Xét nghiệm bằng RT-PCR vào ngày thứ ba và ngày thứ bảy tính từ ngày nhập cảnh.
Nếu kết quả xét nghiệm âm tính thì quy định như trường hợp âm tính với người tiêm đủ liều ở trên.
Sau khi chiến đấu với Covid-19.
Thì những bệnh nhân khỏi bệnh sẽ gặp rất nhiều biến chứng.
Các bác sĩ cảnh báo các bệnh nhân đã mắc Covid-19 cảnh giác với các triệu chứng đau tức ngực, khó thở.
Bệnh viện Nhân dân Gia Định tp Hcm cho biết.
Các bác sĩ vừa cấp cứu thành công cho bệnh nhân NBT, 60 tuổi ở quận Gò Vấp.
Bị tắc nghẽn phổi toàn bộ và ngưng tim sau khi mắc COVID-19.
Bệnh nhân nhập viện cấp cứu đêm 17 tháng 12 trong tình trạng đau ngực, khó thở.
Và được chẩn đoán tắc nghẽn phổi gần như toàn bộ hai bên.
Kèm huyết khối trong nhĩ phải.
Trước đó bệnh nhân mắc Covid-19 và tự điều trị tại nhà, không dùng thuốc kháng đông.
Nhận định bệnh nhân sẽ rơi vào tình trạng suy hô hấp và tuần hoàn cấp.
Các y bác sĩ của khoa phẫu thuật tim khẩn trương gây mê phẫu thuật.
Khi gây mê hồi sức, tình trạng tim mạch của bệnh nhân diễn tiến rất xấu.
Và nhanh ngưng tim 10 phút, không đập lại.
Giờ sau khi phẫu thuật, bệnh nhân đã tỉnh dần và được rút nội khí quản.
Và sau 72 giờ, bệnh nhân ổn định về hô hấp tuần hoàn nhưng vẫn còn ngủ nhiều và giảm trí nhớ.
Cho đến sau 96 giờ mới phục hồi gần như hoàn toàn, dự kiến xuất viện trong tuần tới.
Theo các bác sĩ của Bệnh viện Nhân dân Gia Định, khi nhiễm Covid-19.
Bệnh nhân có tình trạng tăng đông máu, nhất là hệ thống mạch máu phổi.
Gây tắc nghẽn các mạch máu nhỏ, mạch máu lớn đi kèm với trạng thái.
Thương tổn các phế nang, độc tố gây viêm nhiễm xuất tiết.
Điều này khiến cho bệnh nhân suy hô hấp nhanh và tử vong sau đó nếu không được can thiệp kịp thời.
Với bệnh nhân Covid-19, tình trạng đông tuy có giảm so với trước đó nhưng vẫn còn.
Vẫn có khả năng hình thành cục máu đông trong lòng mạch, dẫn đến tình trạng thuyên tắc mạch máu chi.
Mạch máu tạng và mạch máu phổi, gây nguy hiểm cho tính mạng.
Như trường hợp bệnh nhân nêu trên, chỉ có tiền sử tăng huyết áp và mắc Covid-19.
Còn lại trước đây hoàn toàn không mắc các bệnh gây tăng đông máu.
Như bệnh ác tính, rung nhĩ, cũng không tìm thấy nguyên nhân gây tăng đông.
Vấn đề đặt ra là sau khi nhiễm Covid-19, liệu trình kháng đông sẽ được áp dụng như thế nào?
Nên sử dụng loại gì và được theo dõi như thế nào?
Việc này cần có nhiều nghiên cứu lâm sàng để giải quyết hậu quả tắc nghẽn mạch sau khi mắc bệnh.
Các bệnh nhân đã mắc nên cảnh giác với các triệu chứng đau tức ngực, khó thở.
Mặc dù trước đó chưa từng bị mắc bệnh tim, bác sĩ Thành khuyến cáo.
Chuyển sang một tin tức đáng chú ý tại các điểm nóng trên thế giới.
Vừa qua, hàng chục quan chức tại Trung Quốc vừa bị trừng phạt vì để xảy ra đợt bùng phát.
Dịch Covid-19 ở thành phố Tây An.
Trung Quốc đang rất cảnh giác với dịch bệnh khi nước này chuẩn bị đăng cai Olympic mùa đông.
Vào tháng 2 tới tại thủ đô Bắc Kinh.
Quốc gia đông dân nhất thế giới đã giảm số ca mắc xuống mức tối thiểu nhờ chiến lược không Covid-19.
Với các biện pháp siết chặt biên giới, kéo dài thời gian cách ly và phong tỏa.
Tuy nhiên, số ca mắc đang tăng lên trong những tuần gần đây.
Từ ngày 23 tháng 12, thành phố Tây An yêu cầu người dân ở nhà, đóng cửa doanh nghiệp.
Và triển khai nhiều đợt xét nghiệm.
Ủy ban Kiểm tra và Kỷ luật Trung ương Trung Quốc hôm nay cho biết 26 quan chức của đảng đã bị kỷ luật.
Vì không đủ nghiêm túc trong ngăn ngừa và khống chế dịch bệnh.
Những quan chức Trung Quốc không thể khống chế dịch bệnh ở khu vực phụ trách thường bị sa thải hoặc khiển trách.
Thông báo của Ủy ban cho biết, đã xảy ra tình trạng lơ là về xét nghiệm và phối hợp không đồng bộ.
Trong công tác truy vết ở Tây An.
Chùm bệnh ở Tây An đến nay đã lan ra năm thành phố khác, bao gồm Bắc Kinh.
Làm dấy lên lo ngại về nguy cơ virus có thể lan nhanh ra cả nước.
Còn tại Thái Lan, sau khi phát hiện chùm hàng chục ca nhiễm Omicron.
Thái Lan đã hủy nhiều sự kiện năm mới.
Có 21 ca nhiễm mới từ chùm bệnh ở Kalasin.
CNA dẫn lời phát ngôn viên Apisamai Srirangsan.
Của đội tác chiến chống Covid-19 ở Thái Lan.
Ổ dịch trên bắt nguồn từ một cặp đôi đến từ Bỉ qua chương trình Test and Go của Thái Lan.
Theo đó miễn kiểm dịch cho những du khách nước ngoài đã tiêm vaccine.
Hai người này đều có giấy chứng nhận xét nghiệm âm tính trước và sau khi nhập cảnh vào Thái Lan.
Vào hồi đầu tháng.
Tính đến ngày 15 tháng 12, họ bắt đầu có những triệu chứng và xét nghiệm cho thấy dương tính.
Sau đó được xác định nhiễm biến thể Omicron và bà Sri Rangsan cho biết.
thủ đô bangkok đã bắt đầu xét nghiệm
Đã thông báo hủy mọi hoạt động mừng năm mới do chính phủ bảo trợ.
Trong đó có các lễ cầu nguyện lúc nửa đêm, các màn đốt pháo hoa và sự kiện đếm ngược đón năm mới.
Được các trung tâm mua sắm tổ chức sẽ vẫn diễn ra.
Nhưng phải đáp ứng các yêu cầu về tiêm chủng và xét nghiệm covid mười chín.
Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin phát sóng hàng ngày của chúng tôi ngày hôm nay.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Và quý vị đừng quên ấn like và subscribe để ủng hộ kênh của chúng tôi.
Xin cảm ơn và hẹn gặp lại quý vị và các bạn vào những bản tin tiếp theo.